Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với phần tin tức thời sự quan trọng.
Thưa quý vị, vấn đề đặt ra trong công tác tham mưu là phải dự báo sát đối với từng nội dung cụ thể.
Để tìm ra các giải pháp mang tính đột phá khơi thông nhằm nâng cao hiệu quả công tác.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đây là chỉ đạo của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Khi dự hội nghị tổng kết công tác năm 2021, triển khai công tác năm 2022 của Văn phòng Bộ Công an.
Tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Tham dự hội nghị có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Năm
Năm 2021 diễn ra nhiều sự kiện lớn quan trọng của đất nước, khối lượng công việc nhiều hơn.
Nhiều nhiệm vụ đột xuất phát sinh, song Đảng ủy, lãnh đạo Văn phòng Bộ.
Đã tập trung chỉ đạo các đơn vị tăng cường công tác phối hợp, phát huy sức mạnh tập thể.
Hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao, phục vụ lãnh đạo bộ, chỉ đạo toàn diện các mặt công tác.
Nổi bật là chủ động thu thập thông tin, phân tích, đánh giá, dự báo tình hình để tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an đề xuất với Đảng, Nhà nước những giải pháp cơ bản, chiến lược về bảo đảm an ninh trật tự.
Đặc biệt, tích cực chủ động tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo, chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19 theo chức năng, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Tạo lá chắn vững chắc trong phòng chống dịch, góp phần quan trọng vào việc thực hiện hiệu quả mục tiêu kép.
Theo chỉ đạo của Trung ương Đảng, Chính phủ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận.
Biểu dương những kết quả, thành tích mà Văn phòng Bộ Công an đạt được trong năm vừa qua.
Bước sang năm 2022, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Văn phòng Bộ tiếp tục quán triệt nghiêm túc một số nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó, đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh việc đổi mới, nâng cao hơn nữa chất lượng công tác tham mưu.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đề xuất với Trung ương Đảng, Chính phủ.
Ban hành các chủ trương, đối sách, biện pháp phù hợp để bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Các đồng chí vận dụng với cái tình hình thực tiễn của đơn vị để chúng ta ra những cái chương trình.
Những kế hoạch, những nội dung, những nhiệm vụ, giải pháp cho phù hợp mà các đồng chí tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo để làm sao để thắng lợi ngay từ những ngày đầu, tháng đầu của năm mới.
Các đồng chí biết là các phòng của các đồng chí là rất nhiều nội dung.
Phòng thì tham mưu an ninh, thì phòng thì coi tham mưu cảnh sát, phòng thì tham mưu hậu cần.
Phòng thì coi như vân vân và vân vân.
Để tham mưu cho các ban chỉ đạo là rất nhiều các nội dung.
Vậy thì mong rằng các đồng chí trong cái tham mưu cho đúng, tham mưu cho trúng, tham mưu cho kịp thời.
Tham mưu đảm bảo về tầm vĩ mô, tham mưu về tầm chiến lược và tham mưu là chính xác.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu Văn phòng Bộ Công an tiếp tục quán triệt nghiêm túc, khoa học.
Tạo sự chuyển biến rõ rệt về nhận thức, thống nhất ý chí và hành động của toàn thể cán bộ, đảng viên.
Trong thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
và nghị quyết đại hội đảng bộ công an trung ương lần thứ bảy nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Quan tâm đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng, công tác xây dựng lực lượng, xây dựng đơn vị thật sự trong sạch.
Vững mạnh, tạo nên sức mạnh tổng hợp trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Nhân dịp này, thư ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao huân chương bảo vệ.
Tổ quốc hạng nhì tặng một tập thể và một cá nhân.
Trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ tặng 2 tập thể, 4 cá nhân.
Đồng thời, trao cờ thi đua xuất sắc của Bộ Công an tặng một tập thể có thành tích xuất sắc.
Vào chiều ngày hôm qua, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự hội nghị triển khai chương trình công tác năm hai nghìn hai mươi ba.
Của Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công an. Năm 2021, bám chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Cục Xây dựng phong trào và Bảo vệ an ninh Tổ quốc đã chủ động xây dựng ban hành nghị quyết, chương trình công tác.
Và tổ chức thực hiện nghiêm túc hiệu quả nghị quyết, chương trình đề ra.
Nỗ lực hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ chính trị được giao, góp phần vào thành tích.
Chiến công chung của lực lượng công an nhân dân trong đảm bảo tốt an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao.
Ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích mà Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã đạt được trong năm 2021.
Dự báo tình hình năm 2022 tiếp tục tiềm ẩn nhiều khó khăn, thách thức, khó lường gay gắt hơn và phức tạp hơn.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ lưu ý công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phải tìm được các giải pháp mang tính đột phá khơi thông.
Chính vì vậy, Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc cần tiếp tục nâng cao nhận thức phong trào.
Và công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thông qua phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc để xây dựng nền an ninh nhân dân.
Thế trận an ninh nhân dân vững chắc, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, tinh nhuệ, hiện đại.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc tiếp tục tăng cường rà soát, nghiên cứu để tham mưu cho Bộ điều chỉnh.
Bổ sung hoặc ban hành mới các văn bản liên quan công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công tác dân vận của lực lượng công an nhân dân đáp ứng với yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Trong chiều ngày hôm qua, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tới dự và chỉ đạo tại hội nghị triển khai công tác năm 2022 của Cục Pháp chế và Cải cách.
Hành chính tư pháp Bộ Công an.
Năm 2021, Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an đã triển khai công tác pháp chế và cải cách.
Hành chính tư pháp một cách đồng bộ, có trọng tâm, trọng điểm, bám sát các nghị quyết chỉ thị của Đảng.
Chính phủ, Quốc hội và các cơ quan cấp trên tham mưu đề xuất với Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an xây dựng trình Quốc hội và Chính phủ nhiều luật, nghị định, xây dựng các chuyên đề.
Trong đề án chiến lược xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam đến năm 2030.
Định hướng đến năm 2045, các văn bản quy phạm pháp luật phù hợp với chủ trương, đường lối của Đảng.
Bảo đảm tính hợp hiến, hợp pháp, đồng bộ, thống nhất trong hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Góp phần quan trọng vào việc thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và quản lý nhà nước về an ninh trật tự của lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, ghi nhận và biểu dương những kết quả thành tích mà Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp đã đạt được.
Đồng tình với phương hướng nhiệm vụ đặt ra trong năm 2022 của đơn vị.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, cấp ủy lãnh đạo đơn vị cần tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo thực hiện đồng bộ, liên tục và có hiệu quả.
Các quan điểm, chủ trương, đường lối của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Đảng ủy Công an Trung ương.
Về công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, quan tâm hơn nữa đến việc xây dựng đội ngũ cán bộ làm công tác pháp chế.
Tiếp tục tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về các giải pháp hoàn thiện thể chế.
Xây dựng chủ trương, chính sách, pháp luật về an ninh trật tự.
Nâng cao chất lượng thẩm định, tham gia ý kiến vào việc xây dựng các dự thảo văn bản quy phạm pháp luật về an ninh trật tự.
Chú trọng công tác kiểm tra, xử lý văn bản theo thẩm quyền, tham mưu với lãnh đạo bộ ban hành và tổ chức thực hiện chương trình tổng thể cải cách hành chính nhà nước giai đoạn 2021-2030 trong Công an Nhân dân.
Tiếp tục rà soát, cắt giảm, đơn giản hóa quy định liên quan đến hoạt động kinh doanh giai đoạn 2020-2025.
Sáng nay, Công an tỉnh Bình Dương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2021 và triển khai công tác công an năm 2022.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm qua, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Bình Dương ổn định, nhưng nhiều tệ nạn xã hội vẫn còn diễn biến phức tạp.
Dịch Covid-19 gây nhiều khó khăn với đời sống xã hội.
Tuy nhiên, Công an tỉnh Bình Dương đã thực hiện quyết liệt các hoạt động phòng chống dịch, góp phần đưa Bình Dương trở về trạng thái bình thường mới.
Các hoạt động tội phạm giảm sâu 10,4%, thực hiện thành công hồ sơ dữ liệu quốc gia về dân cư và cấp căn cước công dân, vượt chỉ tiêu Bộ Công an giao.
Dự và chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao sự quyết tâm của Công an tỉnh Bình Dương trong việc chủ động thực hiện các chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng nhấn mạnh, bài học năm 2021 cần được nhìn nhận thấu đáo, không chủ quan.
Công an tỉnh cần chú trọng và nhận diện rõ các nguy cơ đe dọa về an ninh quốc gia, tham mưu cho lãnh đạo tỉnh thực hiện an sinh cho người dân, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Cũng trong dịp này, thừa ủy quyền của các cấp lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao tặng nhiều bằng khen, giấy khen cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc và phòng chống dịch COVID-19 năm 2021.
Còn vào chiều ngày hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến thăm và chúc Tết gia đình các vị nguyên là lãnh đạo Bộ Công an.
Đoàn công tác đã tới chúc Tết gia đình và thắp hương tưởng nhớ cố Thứ trưởng Cao Đăng Chiếm và cố Thứ trưởng Nguyễn Văn Rốp.
Nhân dịp năm mới Nhâm Dần, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an thăm hỏi gia đình về những khó khăn trong đại dịch COVID-19 vừa qua.
Bày tỏ sự trân trọng biết ơn của lực lượng công an với những cống hiến to lớn của các đồng chí trong sự nghiệp cách mạng nói chung và sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Thưa quý vị, mới đây Bộ Công an đã chính thức cho ra mắt hệ thống tổng đài 1900 0368 tiếp nhận phản ánh và giải đáp thắc mắc của người dân về căn cước công dân.
Và sau hơn một tuần đi vào hoạt động, mỗi ngày tổng đài đã tiếp nhận hàng nghìn cuộc gọi đến.
Điều này cũng đã phần nào cho thấy sự quan tâm lớn của người dân đến căn cước công dân.
Hệ thống tổng đài được đặt tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Đây cũng là trung tâm đang thực hiện về việc vận hành hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Theo thống kê, trong ngày đầu hệ thống hoạt động đã có trên 9.000 cuộc gọi và cho đến nay trung bình đã có trên 20.000 cuộc gọi đến.
Có thời điểm tổng đài tiếp nhận trên 30.000 cuộc gọi mỗi ngày. Nhiều nội dung đã được người dân phản ánh lên tổng đài. Thì ngay sau khi.
Nhận được cái thông tin của người dân phản ánh đến là trung tâm đã vào cuộc ngay với công an các địa phương để làm rõ nguyên nhân, lý do tại sao mà để có cái việc đó và yêu cầu công an các địa phương trả ngay thẻ cho dân nếu mà trung tâm đã tiến hành trả thẻ về cho địa phương.
Nếu như mà việc dữ liệu chưa được đảm bảo thì cũng tập trung khẩn trương để bằng mọi biện pháp để như vậy là in cấp thẻ, trả thẻ cho nhân dân.
Hệ thống bố trí 20 tổng đài viên trực liên tục từ 7 giờ 30 đến 20 giờ tất cả các ngày trong tuần.
Cán bộ chiến sĩ Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư cũng được bố trí nhằm hỗ trợ cho công tác tra cứu, quản lý dữ liệu căn cước công dân, đảm bảo tính bảo mật thông tin công dân.

Tất cả các tổng đài viên đều đã được hướng dẫn kỹ năng, tình huống. Điều này cũng nhằm đảm bảo sự thân thiện, gần gũi và giải đáp được phần nào những câu hỏi thắc mắc của người dân.
Khi mà công dân liên hệ lên tổng đài, dù là biết được là chưa có thẻ và phải chờ đợi, nhưng mà công dân vẫn rất hài lòng chờ và sẽ không có khiếu nại gì đặc biệt.
Tức là cũng có những cái phản ánh của công dân khá là gay gắt khi mà thẻ chưa có và các cái thông tin khác của công dân, các cái giao dịch của công dân bị chậm trễ.
Tuy nhiên là sau khi mà tổng đài viên có hướng dẫn và kiểm tra thông tin thì tất cả công dân đều.
Trước đó, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư đã công khai trang fanpage tiếp nhận những câu hỏi của người dân về căn cước công dân.
Và cùng với 1900 0368, tổng đài duy nhất hỗ trợ và là kênh tương tác chính thống của người dân và công an liên quan đến thẻ căn cước.
Nghe được phản ánh của người dân với việc cấp thẻ căn cước công dân.
Cái thứ hai là khi triển khai các dịch vụ sau này cho đề án 06 của chính phủ thì tiếp tục tuyên truyền, tiếp tục lắng nghe người dân phản ánh cũng như là được hướng dẫn về việc triển khai các dịch vụ công.
Thứ ba, thông qua cái sự phản ánh của người dân đấy thì cán bộ chiến sĩ, đầu tiên là cán bộ chiến sĩ của trung tâm phải nhận thức được.
Để đưa ra được những giải pháp nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Thống kê hiện đã có trên 57 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip đã được in thành công và trên 62 triệu hồ sơ căn cước công dân đã được thu nhận.
Thời gian tới, Bộ Công an sẽ tăng cường các biện pháp đẩy nhanh tiến độ in trả thẻ căn cước công dân cho công dân.
Đồng thời tới đây sẽ đưa vào hoạt động đường dây nóng của công an cơ sở trên toàn quốc nhằm tiếp nhận, giải đáp thông tin về thủ tục hành chính công dân được nhanh chóng và kịp thời.